Nhiều ngày qua, mưa lớn cũng đã làm hàng trăm hecta vùng chuyên canh sản xuất muối của diêm dân thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên bị sũng nước.
Giá muối tăng trở lại, diêm dân đang đầu tư tăng năng suất sản lượng thì đột nhiên mất trắng.
So với tháng 1 năm 2017, từ đầu tháng 5 vừa qua, trời nắng nóng, giá muối tinh tăng từ 450 đồng một kg lên hơn 1.
Đồng một kg, diêm dân thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên phấn khởi, tích cực cải tạo ruộng, sản xuất muối.
Thế nhưng, chỉ vài trận mưa lớn vào cuối tháng 5, hàng trăm hecta muối đang kết tinh đều biến thành nước biển.
Mặc dù mấy ngày qua trời nắng nóng trở lại, nhưng nước mưa trên các cánh đồng muối của diêm dân sông Cầu vẫn chưa bốc hơi hết vì không có cống thoát.
Theo diêm dân, nếu trời không mưa, ít nhất phải đến giữa tháng 6 mới cải tạo được ruộng để tái sản xuất muối.
Thị xã Sông Cầu là vùng sản xuất muối chủ yếu của tỉnh Phú Yên, có diện tích hơn 180 hectare, sản lượng trung bình hàng năm khoảng 16.000 tấn.
Từ đầu năm đến nay, mưa trái mùa thường bất chợt xảy ra gây thiệt hại lớn cho diêm dân vì nghề làm muối tại đây hoàn toàn phụ thuộc vào thời tiết.